Hàng loạt vấn đề nóng liên quan đến người nghiện sử dụng rượu bia khi lái xe làm chết nhiều người.
Mất an toàn giao thông, bức xúc của người dân chung quanh dự án giao thông triển khai theo hình thức xây dựng.
Khai thác chuyển giao BOT được nhiều đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vào ngày 5 tháng 6.
Và Bộ trưởng thì cũng thừa nhận là hạn chế trong đào tạo sát hạch lái xe là một trong những nguyên nhân khiến tai nạn giao thông diễn ra phức tạp.
Thời gian tới thì Bộ sẽ cố gắng cải tiến đào tạo, sát hạch để khi có bằng thì tài xế có thể hoạt động một cách tốt nhất.
Tại hội trường Quốc hội vào ngày 5 tháng 6, các đại biểu Quốc hội tập trung chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Về công tác phòng ngừa mê tín dị đoan.
Đặc biệt, vấn đề trách nhiệm và việc xử lý vụ truyền bá vong báo oán tại chùa Ba Vàng, tỉnh Quảng Ninh đã làm nóng nghị trường Quốc hội.
Nội dung chất vấn này đã được Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trả lời thẳng thắn.
Trước vấn đề việc bà Phạm Thị Yến, người tuyên truyền về thỉnh vong kêu gọi Phật tử đến chùa giải oan, chỉ bị phạt 5 triệu đồng là quá nhẹ.
Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện cho rằng đây là mức phạt cao nhất theo quy định hiện hành.
Theo Bộ trưởng thì trong quản lý nhà nước phải tăng nặng mức xử phạt vi phạm hành chính.
Quan trọng hơn là làm thế nào để lên án, phê phán hành vi phản văn hóa, phi đạo đức với những việc làm.
Như vậy, chúng ta kết hợp giữa xử phạt và dư luận xã hội thì sẽ tốt hơn.
Thưa quý vị, tìm giải pháp hiệu quả trùng tu di tích chùa Cầu Hội An là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Dù đã nhiều lần tổ chức trùng tu nhưng hiện di tích chùa Cầu Hội An, tỉnh Quảng Nam vẫn xuống cấp nghiêm trọng.
Trước sự bao mòn của thời gian, tác động của thời tiết và cả áp lực của việc gia tăng lượng khách tham quan.
Cách đây gần 3 năm thì chính quyền địa phương đã tổ chức hội thảo quốc tế.
Tìm ra giải pháp giải cứu chùa Cầu.
Thế nhưng đến nay thì phương án trùng tu di tích này vẫn chưa được thống nhất.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước nói chung vừa trải qua những đợt nắng nóng.
Khiến mức tiêu thụ điện cũng đạt những con số ở mức kỷ lục.
Nỗi lo thiếu điện là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Thời Nay.
Nhiều chuyên gia cho rằng trong bối cảnh hiện nay, để có thể bảo đảm được nguồn cung thì việc phát triển nhiệt điện than.
Vẫn là một trong những giải pháp tốt nhất.
Bởi lợi thế về giá cả.
Tuy nhiên phải đặc biệt quan tâm đến môi trường và phải kiểm soát được môi trường.
Không gây ảnh hưởng đến người dân thì các dự án mới có thể được thực hiện đúng theo tiến độ đã đề ra.
Như là quy hoạch đã xây dựng.
Đối với các nguồn cung cấp điện khác thì cần có sự vào cuộc đồng bộ để tạo một cơ chế thông thoáng.
Cũng như là chính sách thu hút để huy động các nguồn lực xã hội tham gia.
Việc giao hết đất ven biển bịt kín như một bức tường rào khiến cho người dân thành phố Đà Nẵng vô cùng bức xúc.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết trả bãi biển về cho cộng đồng.
Tại tất cả các cuộc tiếp xúc cử tri, người dân bức xúc đòi hỏi chính quyền phải có biện pháp trả lại lối xuống biển cho dân.
Chính những bất cập trên, vào năm 2018, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành thông báo.
Với yêu cầu là ra soát các dự án ven biển thuộc diện nhạy cảm được dư luận quan tâm.
Thông báo 331 đã mở đường cho việc ra soát và điều chỉnh quy hoạch để thu hồi các dự án ven biển.
Và mở các lối xuống biển phục vụ cộng đồng.
Dù biết là rất khó, thế nhưng thành phố Đà Nẵng sẽ có giải pháp cụ thể và lâu dài để lấy lại một phần đất phục vụ nhu cầu công cộng.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay nêu vấn đề nan giải doanh nghiệp FDI nợ thuế trong số báo ra hôm nay.
Trong số hơn 1.000 doanh nghiệp nợ thuế xuất nhập khẩu vừa bị Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh điểm mặt.
Phần lớn rơi vào các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài FDI và thuộc diện khó thu hồi.
Theo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, số doanh nghiệp này nợ hơn 1.000 tỷ đồng tiền thuế và hầu như là thuộc diện nợ cưỡng chế phát sinh từ nhiều năm.
Đáng nói hơn là các doanh nghiệp này phần lớn đã bỏ trốn khỏi địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Có doanh nghiệp thì quên đóng thuế lên tới 150 tỷ đồng và đã dừng hoạt động từ rất lâu.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.